Trưa nay, tàu cứu hộ SAT 2701 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã đưa một người đàn ông quốc tịch Philippines đang trong tình trạng nguy kịch.
Vào đất liền an toàn để chuyển tới bệnh viện điều trị.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được thông tin ông Olanda Ubana, 57 tuổi, quốc tịch Philippines.
Là thợ điện trên tàu Panagia Force quốc tịch Marshall Islands chở nông sản.
Hành trình từ Singapore đến cảng Cái Lân đang ở vùng biển Khánh Hòa.
Cách Nha Trang 124 hải lý, đang trong tình trạng sức khỏe nguy kịch.
Có thể nguy hiểm đến tính mạng nên đã lập tức điều động tàu sát 2701.
Cùng tổ cấp cứu y tế đang thường trực ở Nha Trang khẩn trương lên đường ứng cứu.
Và khi tiếp cận nạn nhân, tổ y tế đã nhanh chóng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Sơ cấp cứu ban đầu và thực hiện công tác tiếp nhận.
Đến khoảng hơn 12 h 30 phút cùng ngày.
Tàu cứu nạn sot 2701.
Đã đưa được nạn nhân về bờ an toàn và đưa đi bệnh viện để cấp cứu.